Tối ngày 24 tháng 5 tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt.
Đã diễn ra các trận chung kết ở nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2018.
Đội nam Hà Nội 1 và nữ Thành phố Hồ Chí Minh 1 đã lên ngôi vô địch.
Ở nội dung chung kết đồng đội nam là cuộc đọ sức giữa Hà Nội 1 và Hải Dương 1.
Ngay trận ra quân, tay vợt Đoàn Bá Tuấn Anh Hải Dương 1.
Gặp tay vợt Nguyễn Trung Kiên Hà Nội 1.
Tay vợt Trung Kiên thi đấu thoải mái đã đánh bại Tuấn Anh trong 3 ván.
Trận tiếp theo, tay vợt số 1 Việt Nam Nguyễn Anh Tú Hà Nội 1.
Bất ngờ sẩy chân trước Nguyễn Đức Tuân của Hải Dương 1 với tỷ số 0-3.
Sau đó Lê Đình Đức có trận thắng giúp Hà Nội 1 tạm dẫn trước 2.
Trận chung kết đồng đội nam được định đoạt khi anh Tú Hà Nội 1 thắng Tuấn Anh.
Với tỷ số 3-2 sau những pha bóng giằng co đầy cảm xúc.
Hà Nội 1 thắng chung cuộc 3-1 giành ngôi vị vô địch đồng đội nam.
Ở nội dung đồng đội nữ, không nằm ngoài dự đoán khi Thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự góp mặt của các tay vợt Mỹ Trang, Thanh Thư, Diệu Khánh.
Đã giành chiến thắng trước Quân đội với tỷ số 3-1 để lên ngôi vô địch.
Hôm nay 25 tháng 5 tiếp tục diễn ra các trận đấu nội dung đôi nam đôi nữ.
Đôi nam nữ và các trận đơn nam đơn nữ.